các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, tình hình thế giới thời gian qua có nhiều biến động phức tạp, gây xáo trộn quan hệ quốc tế.
Cũng như đời sống chính trị, kinh tế xã hội, an ninh của hầu hết các quốc gia, khu vực.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao ý nghĩa của hội nghị và mong muốn tiếp tục học hỏi kinh nghiệm của bạn bè quốc tế.
Đồng thời, sẵn sàng hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm với các cơ quan thực thi pháp luật, các tổ chức quốc tế để cùng nhau tăng cường nguồn lực.
Năng lực, bảo đảm an ninh quốc gia và phát triển kinh tế xã hội bền vững, góp phần duy trì ổn định hòa bình của thế giới, khu vực và mỗi quốc gia.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, mỗi quốc gia cần hành xử có trách nhiệm, tuân thủ cam kết của chính mình, tuân thủ luật pháp quốc tế.
Hiến trương Liên Hợp Quốc, tôn trọng độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ của nhau, tôn trọng thể chế chính trị mỗi nước đã lựa chọn.
Và được nhân dân ủng hộ, đóng góp vào công việc chung của cộng đồng quốc tế tùy theo khả năng của mình, để cao đối thoại.
Để hiểu biết về nhau, góp phần giải quyết các bất đồng, mâu thuẫn giữa các quốc gia.
Bên cạnh đó, phối hợp chặt chẽ trong quá trình thiết lập các quy tắc, tiêu chuẩn, luật lệ mới, cũng như củng cố các thể chế đa phương.
Đủ sức ứng phó với các thách thức khu vực và toàn cầu, trên cơ sở bảo đảm cao nhất an ninh con người, lấy con người là trung tâm.
Là chủ thể, là mục tiêu, động lực cho phát triển, thúc đẩy thiết lập cấu trúc an ninh toàn diện, cởi mở, không thể chia cắt.
Minh bạch, đa phương, bình đẳng, hợp tác cùng có lợi, có tính ràng buộc, bền vững tại khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban soạn thảo xây dựng luật công nghiệp quốc phòng an ninh và động viên công nghiệp đã tiến hành tổ chức hội nghị.
Đóng góp ý kiến đối với một số nội dung trọng tâm của hồ sơ dự án luật.
Dự hội nghị có Thượng tướng Phạm Hoài Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Và Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo các bộ ngành đơn vị liên quan.
Dự thảo luật với 7 chương và 75 điều tập trung thể chế hóa 5 chính sách nổi bật.
Bao gồm phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh theo hướng lưỡng dụng.
Bảo đảm sự tham gia của các doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân trong hoạt động công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Hoàn thiện, sắp xếp, đổi mới hệ thống tổ chức công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Thúc đẩy hoạt động khoa học và công nghệ phục vụ phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh.
Huy động nguồn lực cho phát triển công nghiệp quốc phòng, công nghiệp an ninh và đảm bảo hiệu quả hoạt động động viên công nghiệp.
Dự kiến dự án luật sẽ trình Quốc hội khóa 15 xem xét cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 diễn ra vào tháng 10 năm 2024.
Tại hội nghị, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Phạm Hoài Nam, trưởng ban soạn thảo yêu cầu trong dự thảo luật cần phải thể chế hóa đầy đủ quan điểm.
Đường lối của Đảng về mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp phát triển công nghiệp quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Trong đó có giải pháp về cơ chế chính sách đặc thù cho những lĩnh vực đặc biệt của công nghiệp quốc phòng, an ninh.
Để tạo động lực phát triển và giải quyết những vấn đề nảy sinh trong thực tiễn về vốn, nhân lực và các nguồn lực đảm bảo.
Đối với những cơ chế chính sách đặc thù, phải đảm bảo xác định tiêu chí rõ ràng về đối tượng áp dụng nhằm đảm bảo tránh lãng phí nguồn lực, hạn chế tiêu cực, bất cập trong thực thi.
Đề xuất một số nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới, Thứ trưởng Bộ Công an Lê Quốc Hùng, Phó ban soạn thảo đề nghị cơ quan tham mưu hai bộ khẩn trương tiếp thu.
Chỉnh lý, giải trình các ý kiến đóng góp của ban soạn thảo và tổ biên tập, chủ động xây dựng các văn bản dưới luật như nghị định, thông tư nhằm đảm bảo tiến độ hoàn thiện hồ sơ dự án luật trình Quốc hội.
Đối với một số nội dung liên quan các sản phẩm phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ trong lĩnh vực công nghiệp quốc phòng an ninh.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị các đơn vị trong Công an Nhân dân tập trung rà soát, phối hợp với các đơn vị liên quan trong Bộ Quốc phòng.
Xây dựng các nội dung quy định trong luật đảm bảo phù hợp, mang tính chất chiến lược nhằm đảm bảo tuổi thọ của luật khi có hiệu lực.
Chiều nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo khoa học cấp hội đồng công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng ở Việt Nam hiện nay.
Đồng chí Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Lý luận Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Hội thảo đã nhận 68 bài tham luận của các nhà nghiên cứu, nhà khoa học trong cả nước gửi cũng như nhiều tham luận trực tiếp của đại diện công an các đơn vị địa phương trực thuộc bộ.
Đây là những ý kiến nghiên cứu chuyên sâu về những vấn đề liên quan đến công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng ở nước ta hiện nay.
Trong đó tập trung vào các nội dung như nhận thức cơ bản về bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Thực tiễn công tác thời gian qua, dự báo tình hình, yếu tố tác động và đề xuất giải pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác này.
Hội thảo khẳng định an ninh mạng, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng đang đối mặt với nhiều nguy cơ, thách thức mới.
Do đó, công tác này là nội dung quan trọng trong bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội chung hiện nay.
Phát biểu kết luận, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đánh giá cao việc ban tổ chức đã lựa chọn đúng, trúng đề tài hết sức quan trọng và bức thiết hiện nay của lực lượng công an.
Nhấn mạnh kết quả hội thảo đã cung cấp những luận cứ khoa học để đề xuất Bộ Công an tham mưu với Đảng, Nhà nước hoàn thiện các chính sách, pháp luật, tổ chức các biện pháp, công tác về bảo vệ an ninh mạng, bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Đồng thời, góp phần bổ sung, hoàn thiện lý luận cũng như chương trình, nội dung nâng cao chất lượng đào tạo ngành an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao tại Học viện An ninh Nhân dân.
Thực hiện phong trào thi đua và bình xét khen thưởng khối thi đua đài phát thanh và truyền hình trên toàn quốc.
Chiều nay tại trụ sở Truyền hình Quốc hội Việt Nam, cụm thi đua số 10 do Truyền hình Quốc hội Việt Nam làm cụm trưởng thực hiện lễ ký giao ước thi đua năm 2000.
Đại diện các cơ quan trong cụm thi đua số 10 bao gồm Truyền hình Nhân dân, Đài truyền hình kỹ thuật số VTC, Trung tâm Phát thanh Truyền hình Quân đội, Truyền hình Công an Nhân dân, Trung tâm Truyền hình Thông tấn, Truyền hình Quốc hội Việt Nam.
Cũng đã tập trung thảo luận các vấn đề liên quan tới giao ước, kế hoạch hoạt động và mục tiêu thi đua nhằm đáp ứng yêu cầu thông tin trong bối cảnh đổi mới.
Cũng tại buổi lễ, các cơ quan báo chí thiết yếu quốc gia đã ký kết giao ước thi đua.
Thời gian tới sẽ tiếp tục có những hoạt động tích cực để góp phần vào thành tích chung của cụm thi đua số 10.
Qua 2 ngày thi sôi nổi, liên hoan tuyên truyền giới thiệu sách với chủ đề Bác Hồ, niềm tin yêu qua từng trang sách đã chính thức khép lại vào chiều nay.
Tại liên hoan lần này, ban tổ chức đã mở rộng đối tượng tham gia là thư viện các học viện, nhà trường trong và ngoài Công an Nhân dân và công an các đơn vị địa phương.
Nhằm mang đến những tiết mục sân khấu hóa đa dạng.
Qua 2 ngày thi diễn của 15 đơn vị trong và ngoài Công an Nhân dân với 45 tiết mục được sân khấu hóa đã mang đến không khí tranh tài sôi nổi.
Các tiết mục sân khấu hóa giới thiệu đơn vị, vùng đất, con người, văn hóa được thể hiện đầy lý thú.
Những cuốn sách về Chủ tịch Hồ Chí Minh, những cuốn sách mang ý nghĩa lịch sử, giá trị lý luận và thực tiễn sâu sắc, khơi gợi tinh thần thi đua ái quốc.
Tự hào truyền thống lực lượng công an nhân dân, tự hào dân tộc.

Căn cứ kết quả tư vấn và đề xuất của Hội đồng giám khảo, ban tổ chức liên hoan quyết định tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho ba đơn vị đạt giải A.
Tặng giấy chứng nhận của ban tổ chức cuộc thi cho 4 đơn vị đạt giải B, cho 3 đơn vị đạt giải C, 5 đơn vị đạt giải khuyến khích.
Đối với giải tiết mục, ban tổ chức quyết định tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho 3 tiết mục đạt giải nhất.
Tặng giấy chứng nhận của ban tổ chức cuộc thi cho 15 tiết mục đạt giải nhì, giải ba.
Tại các màn chào hỏi, giới thiệu sách, năng khiếu và 5 giấy chứng nhận cho các giải chuyên đề.
Thưa quý vị, ngày hôm nay trả lời câu hỏi của phóng viên đề nghị cho biết phản ứng của Việt Nam trước việc tàu khảo sát hướng Dương Hồng 10.
Cùng các tàu hải cảnh, tàu cá Trung Quốc xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam.
Trong thời gian gần đây, Phó phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Thu Hằng khẳng định.
Vừa qua như thông tin đã đưa, tàu khảo sát Hướng Dương Hồng 10 của Trung Quốc cùng một số tàu hải cảnh, tàu cá bảo vệ.
Đã xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam được xác lập phù hợp với các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1900.
Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng Việt Nam đã giao thiệp nhiều lần với phía Trung Quốc.
Triển khai các biện pháp phù hợp với luật pháp quốc tế, luật pháp Việt Nam để đảm bảo quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của Việt Nam.
Việt Nam yêu cầu các cơ quan liên quan phía Trung Quốc tuân thủ nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Chấm dứt ngay hoạt động xâm phạm, rút tàu Hướng Dương Hồng Mười và các tàu hải cảnh, tàu cá ra khỏi vùng biển Việt Nam.
Tôn trọng quyền, chủ quyền, quyền tài phán của Việt Nam, thực hiện nghiêm túc tuyên bố ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Giữ gìn hòa bình, hợp tác và phát triển ở Biển Đông, đóng góp vào việc phát triển quan hệ hai nước.
Thưa quý vị, hôm nay Công an thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố Hồ Chí Minh và Công an quận Tân Bình phối hợp tổ chức cấp tài khoản định danh điện tử mức 2.
Tại sân bay Tân Sơn Nhất cho hành khách đi máy bay, nhân viên.
Các đơn vị đã lắp đặt hai hệ thống tại nhà ga đi trong nước của sân bay để hướng dẫn cấp, kích hoạt và sử dụng tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Trên nền tảng ứng dụng VNeID cho cán bộ nhà ga và người dân đi máy bay.
Tài khoản định danh điện tử mức 2 được tạo lập bởi hệ thống và xác thực chủ thể danh tính là công dân Việt Nam.
Có giá trị tương đương như việc sử dụng thẻ căn cước công dân trong thực hiện các giao dịch.
Có yêu cầu xuất trình thẻ căn cước công dân.
Công việc này được thực hiện từ ngày 25 tháng 5 cho đến ngày 15 tháng 6, từ 8 giờ đến 17 giờ.
Trước mắt dự kiến trong vòng 3 ngày, công an sẽ cấp tài khoản định danh điện tử mức 2.
Cho hơn 2.000 nhân viên tại sân bay Tân Sơn Nhất và cho hành khách tại sân bay.